Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra đã họp triển khai công tác phòng chống dịch.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo tập trung thảo luận các vấn đề phòng chống dịch, đánh giá giai đoạn thực hiện cách ly xã hội vừa qua.
Đồng thời thảo luận về giải pháp cụ thể trong việc tiếp tục thực hiện cách ly xã hội sau ngày 15 tháng 4.
Ban chỉ đạo đã bàn thảo chi tiết về việc phân loại mức độ nguy cơ dịch bệnh các địa phương thành ba nhóm: nguy cơ cao, có nguy cơ và nguy cơ thấp.
Dựa trên các tiêu chí đã được cân nhắc tính toán kỹ lưỡng.
Trong đó có những tiêu chí dễ thấy như đầu mối giao thông, mật độ di chuyển, đi lại lớn, có biên giới, nhiều người qua lại biên giới.
Những điểm trước đây có tiếp xúc rất nhiều với người nước ngoài, mật độ dân cư, mật độ các nhà máy, khu công nghiệp.
Đặc biệt là có một nhóm tiêu chí liên quan đến năng lực ứng phó của cấp ủy chính quyền khi có ca bệnh, năng lực kiểm soát về việc thực hiện các chỉ đạo, chỉ thị, khuyến nghị về phòng chống dịch bệnh COVID-19 từ trước đến nay.
Những tỉnh nằm trong nhóm nguy cơ cao, Ban chỉ đạo kiến nghị tiếp tục thực hiện biện pháp cách ly xã hội như quy định trong chỉ thị 16 thêm ít nhất một tuần.
Văn bản này là căn cứ để Thường trực Chính phủ họp và thảo luận trong chiều nay.